Vụ tai nạn gây ra nhiều thương vong tại tỉnh Phú Thọ.
Theo thông tin ban đầu, thì một nhóm công nhân đang thi công phần móng của một công trình kè ta lui cao khoảng 4 m, dài 20 m.
Thì bất ngờ ở Ta Lui đổ sập xuống, vùi lấp nhiều công nhân đang làm việc.
Đến 11 h 30 phút ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể của ba nạn nhân.
Một nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ nhưng không qua khỏi.
Ngay sau khi vụ tai nạn lao động xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường tổ chức cứu nạn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.